Sau khi quốc lộ 1A được nâng cấp mở rộng đã tạo nhiều thuận lợi cho người dân và phương tiện đi lại.
Tuy nhiên, do việc bố trí các điểm mở giải phân cách trên tuyến còn nhiều bất cập.
Đã gây ảnh hưởng trực tiếp đến sinh hoạt, đời sống, sản xuất kinh doanh của người dân và doanh nghiệp.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Ngãi sẽ đề cập rõ hơn về vấn đề này.
Được quy hoạch trên diện tích 20 hectare tại xã Đức Lân, huyện Mộ Đức.
Cụm công nghiệp Thạch Trụ đã đi vào hoạt động cách đây hơn 5 năm.
Thế nhưng hiện nay tình hình sản xuất kinh doanh của các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp này đang gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi từ năm 2015, tại vị trí đấu nối giữa quốc lộ 1A và đường lên cụm công nghiệp.
Đơn vị thi công tiến hành lắp giải phân cách để ngăn đôi làn đường khiến cho xe chuyên chở hàng hóa.
Nguyên liệu ra vào cụm công nghiệp gặp nhiều trở ngại. Từ khi mà thi công quốc lộ 1A mà lắp đặt cái dải phân cách ấy, là doanh nghiệp ở cụm công nghiệp Bạch Trụ thì chúng tôi cảm thấy gặp rất nhiều khó khăn về cái lưu lượng xe và cũng như là xe vận tải xe đưa hàng hóa về nhà máy là cũng gặp rất cản trở vì không có đường vào khu công nghiệp. Mà khi sản
Thường xuyên phải đi lên một đoạn và quay ngược đầu nên là thường xuyên ách tắc. Từ ngày có dải phân cách, phương tiện lưu thông từ hướng Nam ra phải đi vòng hơn 600 mét mới có thể quay đầu xe.
Còn phương tiện trong cụm công nghiệp muốn đi ra hướng Bắc phải chạy vòng theo chiều ngược lại để.
Với việc mỗi ngày có khoảng 300 lượt xe tải trọng lượng lớn ra vào cụm công nghiệp.
Đã khiến tình hình giao thông khu vực này thường xuyên lộn xộn, ách tắc. Từ khi ngã ba đây nó trống lại là lưu thông ở đây rất.
Khó khăn. Xe thì chạy vào đây phải chạy vô kia trở đầu, mà khi trở đầu lại là không hết xe, bắt buộc xe phải de luôn lại, de lại thì đụng mấy nhà của người ta. Mà lúc mà xe mà de luôn lại thì nhiều khi không có phụ xe á, thì xe sao nó chạy tới là xe nó ra nó sẽ đụng nhau. Còn có điều thứ hai nữa là ban đêm là tới đây người ta quẹo, người ta chở hàng về, ta ra kia ta quẹo rất là xa.
Nên người ta ở đây người ta đi tắt qua đây luôn. Là hai xe ngược chiều và cùng chiều đâm với nhau.
Dọc các điểm mở giải phân cách quốc lộ 1A đi qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi hiện có hàng chục vị trí bất hợp lý như trên.
Theo các địa phương thì nguyên nhân của tình trạng này thì khi khảo sát để lắp đặt các điểm đóng mở dải phân cách cứng trên quốc lộ 1A.
Phía đơn vị thi công cũng như cơ quan quản lý đường bộ đã không thống kê kỹ lưỡng.
Lưu lượng tham gia giao thông, nhu cầu sinh hoạt của người dân xung quanh.
Đáng chú ý ở nhiều điểm ngã ba có giao với đường dân sinh ra vào khu dân cư, trường học hay cơ quan lại không có điểm mở.
Trong khi đó, tại các cây xăng, quán ăn lại được bố trí các điểm mở.
Trong thời gian đến mà chúng tôi tiếp nhận được cái ý kiến của các huyện, các xã.
Hoặc là ý kiến kiến nghị của người dân liên quan đến vấn đề là bố trí dải phân cách mà điểm thực sự bất hợp lý.
Thì chúng tôi sẽ rà soát lại một lần nữa.
tức là với trách nhiệm cơ quan quản lý
với trách nhiệm cơ quan quản lý nhà nước chuyên ngành giao thông tại địa phương
Thì chúng tôi sẽ mời Tổng cục Đường bộ, cục 3, rồi chi cục 3.2 ở Quảng Ngãi.
Các địa phương có cái đường đi qua sẽ kiểm tra hiện trường và xác lập biên bản.
Những điểm nào mà bất hợp lý là cần đóng phải đóng, còn những điểm nào cần mở thì chúng tôi sẽ mở.
Với chiều dài toàn tuyến hơn 81 km, dự án mở rộng nâng cấp quốc lộ 1A.
Đoạn qua tỉnh Quảng Ngãi đã tạo điều kiện thuận lợi để người dân và phương tiện tham gia giao thông.
Tuy nhiên, để dự án phát huy hết hiệu quả thì đơn vị quản lý cần sớm có sự rà soát.
Bố trí lại các điểm mở trên giải phân cách hợp lý.
Vừa bảo đảm an toàn giao thông, vừa phục vụ nhu cầu chính đáng của đại đa số người dân.